Lễ đón bằng của UNESCO ghi danh hát xoan Phú Thọ là di sản văn hóa phi vật thể, đại diện của nhân loại.
Vừa được tỉnh Phú Thọ tổ chức trang trọng vào tối ngày 3 tháng 2 tại miếu Lãi Lèn, xã Kim Đức, thành phố Việt Trì.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến dự.
Tới dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, đại diện lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trưởng đại diện văn phòng UNESCO tại Việt Nam, các nghệ nhân hát xoan và đông đảo nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Hát xoan được gắn kết chặt chẽ với thờ cúng Hùng Vương và vì thế rất gần gũi với tâm thức của dân tộc Việt.
Hát xoan Phú Thọ được xét trong trường hợp bảo vệ khẩn cấp.
Được xét trong những nhóm di sản văn hóa quý giá có nguy cơ bị biến mất vĩnh viễn.
Tuy nhiên, với sự cam kết mạnh mẽ của lãnh đạo tỉnh Phú Thọ và chính phủ Việt Nam.
Hát xoan Phú Thọ đã được vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.